Chiều nay 13 tháng 12 tại Hà Nội, Hiệp hội Dệt may Việt Nam tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm thành lập và đón nhận cờ thi đua của Chính phủ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đến dự lễ kỷ niệm.
Theo Thủ tướng, cùng với đẩy mạnh xuất khẩu, ngành dệt may cần chú trọng đúng mức đối với thị trường gần 100 triệu dân trong nước.
Ngành này cũng cần giảm gia công, tự chủ hơn về nguyên liệu, bớt phụ thuộc vào nguồn nguyên liệu từ bên ngoài.
Xuất khẩu đứng thứ ba thế giới sau Trung Quốc, Bangladesh trong lĩnh vực này. Đến nay, hiệp hội có 487 hội viên chính thức, 500 hội viên liên kết, 7.000 doanh nghiệp dệt may, có mức tăng kim ngạch xuất khẩu tới 106 lần trong 20 năm qua, đóng góp quan trọng vào kỷ lục kim ngạch xuất nhập khẩu của cả nước năm 2019 là cán mốc 500 tỷ đô la Mỹ.
Sự có mặt của Thủ tướng tại sự kiện của một hiệp hội thể hiện sự quan tâm của người đứng đầu chính phủ đối với một ngành hàng có lịch sử phát triển 120 năm tại Việt Nam.
Thủ tướng ghi nhận hội đã làm đúng chức năng, vai trò, thể hiện tầm nhìn trong việc đóng góp vào sự phát triển của ngành, là cầu nối quan trọng giữa ngành với chính phủ và cơ quan nhà nước.
Tích cực và chủ động tham vấn chính sách, nhất là trong đàm phán các hiệp định thương mại tự do như Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Bây giờ như thế là mình rất tự hào là mình đứng thứ ba thế giới bây giờ may.
Giữ vị trí cường quốc dệt may trong top đầu được không? Một câu hỏi rất lớn.
Mà 7.000 doanh nghiệp của chúng ta, đặc biệt là đồng chí Chủ tịch, đồng chí Tổng đốc Vinatex cũng như là Vitat lần này có đông đủ các đồng chí ban chấp hành đây.
Và trả lời. Và tôi thì mong muốn, Thủ tướng mong muốn là các đồng chí tiếp tục là một cường quốc nhóm đầu của dệt may của thế giới với những kinh nghiệm, những định hướng mà chúng ta đã phát hiện, đã đề xuất.
Định hướng một số nhiệm vụ trong thời gian tới với 6 nhiệm vụ trọng tâm, Thủ tướng nêu rõ phải tạo ra thương hiệu sản phẩm, thương hiệu doanh nghiệp mang tầm thế giới, khu vực, mang lại lợi ích lâu dài cho đất nước, cho thế hệ mai sau.
Theo mô hình đàn sếu bay của phát triển kinh tế thì lợi thế cạnh tranh này sẽ chuyển.
Sang các nước kém phát triển hơn. Vậy ngành dệt may trong năm tới sẽ phải làm gì để tự nâng mình lên các nấc thang cao hơn trong chuỗi giá trị kinh tế để tiếp tục giữ vững vị trí cường quốc dệt may của thế giới?
Về phía chính phủ, Thủ tướng khẳng định với tình cảm và trách nhiệm, chính phủ luôn lắng nghe, ủng hộ, hỗ trợ và cũng mong nhận được nhiều ý kiến đóng góp của cộng đồng doanh nghiệp trên tinh thần xây dựng hệ thống chính sách của nhà nước kiến tạo, phục vụ và phát triển.
Tại buổi lễ, Thủ tướng đã trao cờ thi đua của Chính phủ tặng Hiệp hội Dệt may Việt Nam.